Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Nguyễn Huyền Trang cùng chú tại tỉnh Hà Nam.
Và Nguyễn Thị Thảo, chú tại huyện Thạch Thành, Thanh Hóa.
Để điều tra làm rõ về hành vi chứa mại dâm và môi giới mại dâm.
Công an Hà Nam đã phát hiện bắt quả tang bốn đôi nam nữ đang mua bán dâm tại nhà nghỉ 69.
Thuộc địa phận tổ 4, phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý.
Cơ quan công an đã bắt người khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn về hành vi chứa mại dâm.
Nguyễn Huyền Trang và Nguyễn Thị Thảo về hành vi môi giới mại dâm.
Khám xét nơi ở và nơi thực hiện hành vi bán dâm của các đối tượng.
Cơ quan công an phát hiện thu giữ nhiều bao cao su, giấy tờ, sổ sách.
và các tài liệu liên quan đến hành vi môi giới mại dâm.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật